Cũng như cho ý kiến bằng văn bản đối với ba nội dung.
Trong đó, đối với nhóm vấn đề thứ nhất, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục cho ý kiến các nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Gồm cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2025, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Cho ý kiến về 5 dự án luật trình Quốc hội thảo luận lần đầu tại kỳ họp thứ 7 là dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược.
Dự án luật di sản văn hóa sửa đổi, dự án luật tư pháp người chưa thành niên, dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi, dự án luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến về các nhóm vấn đề về giám sát và nhóm vấn đề quan trọng quốc gia.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2025.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Qua thảo luận, 100% thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt đã biểu quyết đồng ý việc điều chỉnh các nội dung như tờ trình của Chính phủ.
Đề nghị lùi thời gian cho ý kiến và thông qua đối với một dự án luật, bổ sung 3 dự thảo nghị quyết trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Trong đó, đề nghị đưa luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vào chương trình để báo cáo Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 7, thông qua tại kỳ họp thứ 8.
Phát biểu làm rõ thêm việc cần thiết sửa đổi bổ sung luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Thời gian vừa qua, tình hình cháy nổ trên cả nước diễn biến phức tạp, xảy ra nhiều sự việc đặc biệt nghiêm trọng, làm chết nhiều người.
Qua công tác kiểm tra, giám sát cũng chỉ ra nhiều hạn chế bất cập, cần thiết sớm trình Quốc hội sửa luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để nâng cao trách nhiệm của các tổ chức cá nhân cũng như tăng cường biện pháp quản lý, rõ trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo sự đồng bộ trong các quy định của các luật liên quan. Sửa đổi bổ sung cái luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Thứ nhất là nhằm để nâng cao trách nhiệm cơ quan tổ chức cá nhân trong phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Cái này nhằm để nâng cao trách nhiệm của.
qua công tác kiểm tra giám sát cũng chỉ ra nhiều hạn chế bất cập xảy ra nhiều sự việc đặc biệt nghiêm trọng làm chết nhiều người

Tại cuộc họp, dưới sự điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, các đại biểu tham luận tập trung đánh giá chi tiết những khó khăn, vướng mắc trong triển khai đề án 06 tại đơn vị địa phương mình.
Đồng thời cùng đề xuất những phương hướng để triển khai có hiệu quả đề án 06 trong thời gian tới.
Ghi nhận, đánh giá cao sự quyết tâm vào cuộc của lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của các bộ, ngành địa phương trong triển khai thực hiện đề án 06 trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, để phục vụ triển khai cuộc tổng điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với Bộ Công an khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để đảm bảo cuộc tổng điều tra được tiết kiệm, hiệu quả, tránh lãng phí về nguồn lực, giảm chi phí đầu tư, thuận lợi cho người dân.

Kế hoạch triển khai cái định danh tàu thuyền trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử. Trước mắt thì chuyển dữ liệu về đăng ký tàu biển Việt Nam.
Nghề cá quốc gia để kết nối đồng bộ, làm sạch với cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Và hoàn thành việc này trước ngày 30 tháng 5.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các bộ ngành có liên quan.
Chủ động thực hiện hiệu quả những phần việc, nhiệm vụ được giao.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an triển khai sổ sức khỏe điện tử trên VNeID.
Xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về người có công với cách mạng.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia về liệt sĩ bảo đảm tích hợp với các cơ sở dữ liệu liên quan.
Xây dựng địa chỉ số quốc gia, triển khai thực hiện luật căn cước năm.
2023. Căn cứ quy định tại điều 22 Luật Căn cước, dự kiến sẽ tích hợp 5 giấy tờ.
Vào thẻ căn cước và khai thác sử dụng thông tin được tích hợp.
Bao gồm thẻ bảo hiểm y tế, giấy khai sinh, bản trích lục đăng ký khai sinh.
Giấy đăng ký kết hôn, giấy phép lái xe, giấy phép lái xe quốc tế.
Sổ bảo hiểm xã hội các đơn vị cần đồng bộ 88 trường thông tin.
Thuộc ba bộ: Bảo hiểm xã hội này, Bộ Tư pháp này, Bộ Giao thông vận tải để hoàn thành cái việc này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị cần nhân rộng những mô hình ứng dụng đề án 06.
Của thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh nhằm phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Công an khẩn trương hoàn thành việc đối soát.
Làm sạch dữ liệu giấy phép lái xe, cập nhật kịp thời dữ liệu về cấp mới, cấp đổi.
Đảm bảo dữ liệu giấy phép lái xe đúng, đủ, sạch, sống để người dân có thể sử dụng giấy phép lái xe.
Trên VNeID thay cho việc phải mang theo giấy phép lái xe khi tham gia giao thông.
Và phục vụ việc xử phạt vi phạm hành chính về giao thông qua ứng dụng VNeID.
Thu hồi, tước giấy phép lái xe trên môi trường điện tử.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có cuộc điện đàm với ngài James Cleverly, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh.
Để thảo luận về hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Anh trong thời gian tới.
Tại cuộc điện đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Vương quốc Anh.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ hai nước đã phát triển tích cực.
Toàn diện và ngày càng đi vào chiều sâu.
Thông qua trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cơ chế hợp tác.
Hai nước đã tích cực thúc đẩy hợp tác thiết thực hiệu quả trên các lĩnh vực.
Chính trị, ngoại giao, kinh tế, an ninh, quốc phòng, khoa học công nghệ, văn hóa giáo dục, kết nối địa phương.
Trên lĩnh vực thực thi pháp luật, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Anh.
Đã và đang hợp tác chặt chẽ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Một số lĩnh vực hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu.
Trở thành trọng tâm trong hợp tác thực thi pháp luật giữa hai nước bao gồm.
Hợp tác về các vấn đề di cư, quản lý xuất nhập cảnh, phòng chống tội phạm mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Hai bên thường xuyên trao đổi thông tin và triển khai có hiệu quả.
Bản ghi nhớ về các vấn đề di cư giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Anh.
Bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Nhằm nâng cao quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Tại cuộc điện đàm, hai bộ trưởng đã thống nhất một số nội dung hợp tác như.
Hai bên tiếp tục triển khai các văn bản hợp tác đã ký kết.
Đặc biệt là bản ghi nhớ hợp tác về phòng chống mua bán người.
Bản ghi nhớ về chia sẻ thông tin xuất nhập cảnh.
Bản ghi nhớ về các vấn đề di cư.
Duy trì triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Nhằm trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong phòng chống mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an Việt Nam ủng hộ và cam kết hợp tác với phía Anh.
Trong phòng chống mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Sẵn sàng phối hợp trao đổi kinh nghiệm với các cơ quan thực thi pháp luật Anh.
Trong đấu tranh với các tổ chức tội phạm.
Việt Nam tái khẳng định việc không có nạn nhân mua bán người trực tiếp từ Việt Nam sang Anh.
Công dân Việt Nam là người bị hại trong hoạt động tội phạm có tổ chức tại châu Âu.
Tại cuộc điện đàm, hai bộ trưởng cũng thống nhất một số nội dung.
Nhằm tăng cường hợp tác trong thời gian tới.
Như phối hợp thực hiện các dự án tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Truyền thông cộng đồng về di cư an toàn và phòng chống di cư trái phép.
Tăng cường tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực về kỹ thuật.
Ngoại ngữ, phục vụ công tác kiểm soát xuất nhập cảnh, phòng chống di cư trái phép.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng chống mua bán người.
Tăng cường hợp tác trong đấu tranh chống tội phạm sử dụng công nghệ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm tài chính, ngân hàng, rửa tiền.
Cũng trong chiều nay, Bộ trưởng Tô Lâm đã tiếp đại sứ Tây Ban Nha.
Tại Việt Nam Carmen Cano de la Sala đến chào nhân bắt đầu nhiệm kỳ công tác.
Chúc mừng Đại sứ Carmen Cano de la Sala nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Đúng vào thời điểm hai nước kỷ niệm 15 năm thiết lập khuôn khổ đối tác chiến lược.
hướng tới tương lai hai nghìn chín hai nghìn hai mươi bốn

Bộ trưởng Tô Lâm chúc đại sứ có một nhiệm kỳ thành công.
Thực hiện tốt nhiệm vụ được giao, góp phần thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Tây Ban Nha nói chung.
Cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Tây Ban Nha nói riêng.
Thời gian qua, quan hệ giữa hai nước Việt Nam Tây Ban Nha.
Đã có bước phát triển tích cực, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Cùng với đó, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Tây Ban Nha.
Đạt nhiều kết quả trên các lĩnh vực hợp tác như phòng chống các loại tội phạm.
Hai bên đã ký kết nhiều văn bản pháp lý như hiệp định về dẫn độ.
Hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù, v v.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường hợp tác.
Trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Các vấn đề an ninh phi truyền thống, phòng chống rửa tiền.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực an ninh mạng, an ninh hàng không.
Bảo vệ dữ liệu cá nhân, chia sẻ thông tin và kinh nghiệm.
Trong công tác phòng chống khủng bố, quản lý khủng hoảng đám đông.
Đàm phán thống nhất để tiến tới ký kết thỏa thuận giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Tây Ban Nha về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đẩy mạnh hợp tác trao đổi thông tin trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Hỗ trợ đào tạo, nâng cao năng lực cho lực lượng chuyên trách của Công an Việt Nam.
Về phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy.
Tội phạm tổ chức đưa người di cư và nhập cư trái phép.
Tội phạm lạm dụng trẻ em, phòng chống khủng bố.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc cũng như ngôn ngữ Tây Ban Nha.
Đại sứ Carmen Cano de la Sala trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Nhất trí với những ý kiến của Bộ trưởng Tô Lâm và khẳng định trên cương vị công tác mới.
Sẽ nỗ lực hết sức đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Tây Ban Nha và Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Tây Ban Nha và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Trong sáng nay tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp công dân định kỳ tháng 4 năm 2024.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã nghe người dân trình bày những nội dung khiếu nại.
Phản ánh về những vấn đề vướng mắc gửi đến cơ quan nhà nước nhưng chưa được xử lý.
Hoặc giải quyết còn chưa thỏa đáng, chưa có văn bản trả lời đơn thư của công dân.
Chia sẻ những khó khăn mà người dân đang gặp phải, đồng chí Thứ trưởng đã trao đổi.
Xem xét từng đơn thư, tiếp nhận đơn và giao thanh tra Bộ Công an có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an.
Các đơn vị địa phương có thẩm quyền giải quyết, báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân.
Theo đúng quy định pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại, tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hướng dẫn công dân gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền để xem xét, giải quyết theo đúng quy định.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại, tố cáo, cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian lắng nghe.
Hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết, xử lý kịp thời, đúng quy định các ý kiến của công dân.
Ngày hôm nay tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã phối hợp với Công an tỉnh Lâm Đồng.
Tổ chức hội nghị tập huấn về đề án số 28 và quyết định số 7781 của Bộ Công an.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị tập huấn đã quán triệt thảo luận làm rõ ba nội dung quan trọng, gồm quán triệt triển khai nội dung cơ bản công tác trọng tâm.
Những vấn đề cần lưu ý trong thực hiện đề án số 28, quyết định số 7781 của Bộ Công an và công tác hồ sơ nghiệp vụ với đề án số 28.
Đánh giá thực trạng lộ bí mật nhà nước diễn ra trong thời gian gần đây, những khó khăn vướng mắc, kinh nghiệm, cách làm hay.
Trong công tác bảo vệ bí mật nhà nước, công tác công an tham gia giả soát tiêu chuẩn chính trị nội bộ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham gia đặt câu hỏi, thảo luận, giải đáp những kiến nghị và đề xuất các nhiệm vụ cụ thể.
Nhằm nâng cao thực chất có hiệu quả công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, bảo vệ bí mật nhà nước và công tác công an.
Tham gia giả soát tiêu chuẩn chính trị nội bộ trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Và bảo vệ bí mật nhà nước trong tình hình mới. Đồng chí Thứ trưởng cũng đã chỉ rõ 5 tồn tại, 3 lưu ý, 4 công tác trọng tâm.
Trong công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ và bảo vệ bí mật nhà nước, đồng thời yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Kịp thời chấn chỉnh, chấp hành nghiêm các quy định liên quan.
Sáng nay, Công an thành phố Hải Phòng cũng đã tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát cơ động.
Ngày 15 tháng 4 năm 1974, ngày 15 tháng 4 năm 2024 tại nhà hát của thành phố.
50 năm qua, lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Hải Phòng.
Không ngừng lớn mạnh và trưởng thành về mọi mặt, tổ chức vũ trang canh gác bảo vệ an toàn các mục tiêu chính trị.
Kinh tế, văn hóa, ngoại giao quan trọng của thành phố, bảo vệ an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng thời tổ chức thực hiện hàng nghìn yêu cầu đột xuất, các đợt ra quân truy bắt, tiêu diệt các loại tội phạm nguy hiểm.
Phát hiện bắt giữ, bàn giao cho công an các đơn vị địa phương xử lý hàng nghìn vụ việc.
Trong đó có nhiều đối tượng hình sự nguy hiểm, thu nhiều vũ khí, công cụ hỗ trợ và nhiều tài sản có giá trị.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố tặng lực lượng cảnh sát cơ động thành phố một bức chướng mang dòng chữ.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Nhiều tập thể cá nhân được tặng bằng khen, giấy khen.
Sau lễ kỷ niệm, tại khu vực quảng trường nhà hát thành phố.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã công diễn các kỹ chiến thuật, kỹ năng chiến đấu trong nhiều tình huống.
Thưa quý vị, thật may mắn đối với hai cháu nhỏ 9 tuổi và 11 tuổi.
Khi bị lạc đường, vừa đói khát vừa sợ hãi tại huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đã gặp được tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ trên đường.
Và các chiến sĩ đã giúp hai anh em trở về nhà an toàn.